Căng thẳng tại Ukraine tác động không nhỏ đến tình hình thế giới. Hiện Ukraine đã đóng cửa không phận, giá nhiên liệu tăng cao và các hãng vận tải được yêu cầu thận trọng.
Trong khi đó, thì các hãng hàng không cũng đang cố gắng thích ứng với tình hình.
Cơ quan An toàn Hàng không Liên minh châu Âu cũng cảnh báo về những nguy cơ đối với hoạt động bay ở không phận Nga và Belarus trong phạm vi 185 km từ biên giới của họ với Ukraine.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ cũng đã mở rộng một khu vực trong hoặc gần Ukraine, nơi các hãng hàng không Mỹ không thể hoạt động.
Nhiều chuyến bay của hãng Polish Airlines từ Warsaw, Ba Lan đến Kiev, Ukraine cũng phải quay đầu, tương tự như các chuyến bay đến Kiev của Air India và Aegean.
Trong khi đó, cơ quan quản lý hàng không dân sự Nga ngày hôm nay thông báo nước này cấm các hãng hàng không Anh cho máy bay hạ cánh tại các sân bay hoặc bay qua không phận Nga.
Moscow có động thái này sau khi Anh cấm các chuyến bay.
Của hãng hàng không Nga Aeroflot.